Quả đạt được của lực lượng cảnh sát giao thông, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Nam Định, tỉnh Ninh Bình trong thời gian vừa qua. Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu thời gian tới, cán bộ chiến sĩ các đơn vị cần tiếp tục chủ động các phương án đảm bảo an toàn giao thông trên các tuyến.
Tăng cường tuyên truyền, xử lý nghiêm vi phạm, đảm bảo tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí.
Về số vụ, số người chết và số người bị thương gắn liền với nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19.
Sáng ngày mùng 5 tháng 2, tức ngày mùng 5 Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Công an.
Đã đi thăm kiểm tra công tác và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Văn phòng Bộ Công an.
Chia sẻ với khối lượng công việc nhiều hơn, yêu cầu cao hơn về chất lượng, khẩn trương hơn về tiến độ và thời gian hoàn thành.
Đồng chí Thứ trưởng mong rằng cán bộ chiến sĩ Văn phòng Bộ chủ động hơn nữa trong tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an quán triệt cụ thể hóa, chỉ đạo thực hiện có hiệu quả toàn diện các chủ trương chính sách.
Kiểm tra công tác thường trực đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Và động viên cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số.
1 thuộc phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, Cục Cảnh sát Giao thông.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, 2 ngày cuối của kỳ nghỉ lễ, người tham gia giao thông tăng đột biến.
Lực lượng chức năng trên cơ sở các kế hoạch được phân công, triển khai 100% lực lượng phối hợp với công an các tỉnh.
Phân luồng, điều tiết giao thông từ sớm từ xa, xử lý nhanh chóng các va chạm, tai nạn, tránh ùn tắc.
Tại công an phường Thượng Đình, công an quận Thanh Xuân, công an thành phố Hà Nội và một số điểm chốt.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu thời gian tới, công tác tiếp công dân, giải quyết tin báo tố giác tội phạm cần phải được đặc biệt nâng cao.
Cán bộ chiến sĩ, đặc biệt là lực lượng cảnh sát khu vực phải luôn gần gũi, gắn bó, lắng nghe, chia sẻ với những khó khăn của người dân trên địa bàn.
Cùng nỗ lực quyết tâm xây dựng phường kiểu mẫu về an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an chính quy tinh nhuệ hiện đại từ cơ sở, được chính quyền và nhân dân tin yêu.
Trong năm 2021.
Lực lượng công an nhân dân.
Đứng trước những khó khăn thử thách với ba mục tiêu quan trọng.
Vừa tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự, giữ vững ổn định chính trị xã hội.
Vừa góp phần phục vụ thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Khó khăn chồng chất khó khăn.
Nhiệm vụ hết sức nặng nề.
Nhưng bằng nỗ lực quyết tâm chính trị lớn.
Lực lượng công an tiếp tục ghi dấu ấn trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Những diễn biến nhanh chóng, phức tạp, khó dự báo của tình hình thế giới, khu vực.
Dịch bệnh COVID-19 kéo dài đã gây bất ổn chính trị, xã hội ở nhiều nước.
Tại Việt Nam, các đối tượng phản động lưu vong, chống đối trong nước gia tăng các hoạt động chống phá.
Chúng triệt để lợi dụng các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước.
Và những sơ hở thiếu sót trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 để xuyên tạc chống phá.
Chủ động phòng ngừa, ngăn chặn.
Bộ Công an quán triệt.
Phương châm bảo vệ từ sớm, từ xa, kiên quyết không để bị động bất ngờ, không để xảy ra bất cứ sơ suất nào.
Với quyết tâm chính trị cao độ, Bộ Công an đã bảo vệ thành công.
Tuyệt đối an ninh an toàn các sự kiện chính trị lớn của đất nước.
Lực lượng công an nhân dân đã chủ động nắm tình hình, đấu tranh làm thất bại.
Mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Bọn phản động, không để bị động bất ngờ, bảo đảm tuyệt đối an ninh.
An toàn Đại hội đại biểu lần thứ 13 của Đảng và bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Và các sự kiện chính trị quan trọng khác của đất nước.
Cuối năm 2021, vụ án nâng giá test kit tại công ty Việt Á được Bộ Công an khám phá.
Đã giải tỏa được nỗi bức xúc của người dân trước vấn nạn trục lợi.
Từ nâng giá vật tư y tế trong mùa dịch.
trước đó dư luận cả nước rung động khi hàng trăm đồng bộ công an khám phá
Hàng trăm đối tượng bị khởi tố, bắt giam vì hoạt động đầu cơ, thông đồng.
Thổi giá thiết bị y tế và vật tư, các mặt hàng thiết yếu phục vụ công tác phòng chống dịch.
Tảng băng chìm về thực trạng nâng khống giá thiết bị y tế dần lộ diện.
Lực lượng công an nhân dân đã nhận diện đúng vi phạm, chọn đúng khâu đột phá.
Để sớm phát hiện, xử lý nghiêm minh, kịp thời nhiều vụ việc.
Với phương châm xử lý một vụ, cảnh tỉnh cả một vùng, lĩnh vực.
Lan tỏa từ trung ương tới địa phương, có tác dụng răn đe, phòng ngừa chung toàn xã hội.
2 năm vừa qua thì cái tội phạm vi phạm về đấu thầu trong lĩnh vực y tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Là xảy ra rất nhiều và cơ quan điều tra các cấp thì cũng đã khởi tố điều tra.
Qua đó đã nhận diện được cái tảng băng chìm hé lộ ra và được công phá.
Để góp phần.
Răn đe, cảnh tỉnh, ngăn chặn cái việc rút ruột về cái ngân sách nhà nước.
Dịch Covid-19 bùng phát, một số loại tội phạm mới xuất hiện.
Tội phạm truyền thống cũng có nhiều biến tướng.
Nổi lên là tội phạm đánh bạc trên không gian mạng.
Tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản sử dụng công nghệ cao.
Bên cạnh đó, tình trạng chống người thi hành công vụ, cướp giật tài sản.
Gây dối trật tự công cộng diễn biến phức tạp.
Tội phạm hình sự có sự đan xen.
Gắn kết giữa kinh tế, ma túy, môi trường, công nghệ cao.
Mang tính lưu động, liên tuyến, liên tỉnh, liên vùng miền diễn ra nhanh.
Mức độ ẩn của tội phạm ngày càng cao với phương thức thủ đoạn tinh vi.
Trước tình hình đó, Bộ Công an đã chủ động nhận diện, xác định đúng các khâu.
Mắt xích trọng yếu vào những lĩnh vực tiềm ẩn nhiều sai phạm.
Chủ động, quyết liệt, tổng lực tiến công, triệt phá nhiều đường dây tội phạm xuyên quốc gia. Năm
2021, tội phạm về trật tự xã hội giảm sâu so với năm 2020 và năm 2019.
Công tác phòng chống tội phạm đạt và vượt các chỉ tiêu Quốc hội đề ra.
Trật tự, an toàn xã hội có chuyển biến tích cực.
Công tác phòng chống tội phạm đã vượt các chỉ tiêu Quốc hội đề ra.
Tạo ra một sự chuyển biến rất tích cực về trật tự an toàn xã hội.
Kiềm chế sự gia tăng của tội phạm đã giảm 11.
Số vụ phạm tội về trật tự xã hội so với năm 2000.
Đã điều tra khám phá 36.000 vụ tội phạm về trật tự xã hội.
Cũng đạt cái tỷ lệ.
Án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng thì đạt cái tỷ lệ 90.
Vượt các cái chỉ tiêu của Quốc hội giao.
Công tác đấu tranh với tội phạm tham nhũng kinh tế.
Tội phạm ma túy, môi trường.
Cũng đạt những cái kết quả rất cao.
Năm 2021 đánh dấu sự chuyển đổi số mạnh mẽ trong lực lượng công an nhân dân.
Hai dự án công nghệ thông tin lớn nhất và chưa có tiền lệ.
Được thực hiện trên phạm vi toàn quốc.
Thần tốc, chính xác, hiệu quả.
Chỉ trong thời gian ngắn, 50 triệu thẻ căn cước công dân.
Gần 100 triệu mã số định danh cá nhân trên toàn quốc đã được cấp.
Ngày 1 tháng 7 năm 2021, hai hệ thống quan trọng này.
đánh dấu mốc quan trọng trong tiến trình thực hiện tội phạm
Trong tiến trình thực hiện chính phủ điện tử.
Góp phần hỗ trợ hiệu quả hệ thống y tế nước nhà.
Trong công tác truy vết, phòng chống dịch.
Trong bối cảnh dịch bệnh, thực hiện nhiệm vụ kép.
Lực lượng công an tích cực hỗ trợ nhân dân.
Trong mọi mặt đời sống và kinh tế.
Với phương châm an sinh để an dân.
Lực lượng công an chủ động gần dân.
Chia sẻ, giúp đỡ nhân dân.
Nhiều chiến dịch mang ý nghĩa xã hội cao đẹp.
Đã được phát động trong toàn lực lượng.
Như shipper đi chợ hộ.
Câu lạc bộ Ngân hàng Máu Công an Nhân dân.
Thu hoạch, vận động tiêu thụ nông sản.
Vận động miễn giảm tiền thuê trọ.
Cho công nhân, người lao động.
Trên hành trình hồi hương của hơn 1,3 triệu lao động.
Trong đợt dịch thứ tư.
Luôn có sự đồng hành, hỗ trợ của lực lượng công an.
Đã xuất hiện rất nhiều những tấm gương.
Những cái điển hình, những cái tiên tiến.
Đặc biệt là cái hình ảnh người cán bộ.
Chiến sĩ công an tận tâm.
Cùng với nhân dân, giúp đỡ nhân dân.
Thực hiện đúng cái khẩu hiệu.
Lúc dân cần, lúc dân khó.
Có công an bám sát vào nhân dân cơ sở.
Đặc biệt là đối với lực lượng công an ở cơ sở.
Lực lượng công an phường, công an xã.
Thực sự là những cái pháo đài.
Để xây dựng và thực hiện.
Các cái nhiệm vụ phòng chống bệnh dịch.
Chúng ta đang bước vào những ngày đầu.
Của năm Nhâm Dần.
Với tiền đề là kết quả đã đạt được.
Lực lượng công an nhân dân quyết tâm thực hiện.
Thắng lợi mục tiêu giảm tội phạm bền vững.
Trong năm 2022.
Dù khó khăn có gấp đôi.
Thì lực lượng công an sẽ quyết tâm gấp ba.
Để luôn xứng đáng là thanh kiếm.
Và lá chắn bảo vệ Đảng.
Nhà nước và nhân dân.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Vừa triệt phá thành công một đường dây ma túy.
Xuyên quốc gia bắt giữ một đối tượng.
Cùng một lượng lớn ma túy các loại.
Vào khoảng 16 giờ ngày hôm qua.
Tại khu vực bản Khe Nằn, xã Chiêu Lưu.
Huyện Kỳ Sơn, các lực lượng chức năng.
Thuộc công an tỉnh Nghệ An chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị thuộc Bộ đội Biên phòng.
Và Cục Hải quan tỉnh Nghệ An.
Đã phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt quả tang đối tượng Già Sái Phia.
Trú tại bản Hủy Sai, xã Na Ngoi, huyện Kỳ Sơn.
Thu giữ hai bánh heroin.
6 viên ma túy tổng hợp.
3 kg kentamin, một con dao.
Và hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra.
Mở rộng chuyên án.
Một nhóm đối tượng đánh bạc.
Khi đang sát phạt nhau.
Thì đã bị công an thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai phát hiện bắt giữ.
Lực lượng công an bắt quả tang.
Bảy đối tượng đang đánh bài ăn tiền.
Dưới hình thức cào tam bát cửu.
Tại khu phố 8A, phường Long Bình.
Thành phố Biên Hòa.
Tăng vật thu giữ gồm một bộ bài tay.
Gần 50 triệu đồng cùng các tăng vật khác.
Hiện công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai.
Đã tạm giữ hình sự các đối tượng.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Quán triệt nghiêm túc chỉ đạo.
Của Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Về đảm bảo an ninh trật tự.
Và tổ chức đón Tết Nguyên đán.
Công an các đơn vị địa phương trên địa bàn.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh đã triển khai đồng bộ.
Các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Công an các đơn vị địa phương.
Chủ động nắm chắc tình hình địa bàn.
Phối hợp thực hiện tốt công tác.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Tổ chức nghiêm túc lực lượng trực làm nhiệm.
Trong các ngày nghỉ Tết, do chủ động triển khai.
Đồng bộ quyết liệt các biện pháp công tác.
Phòng ngừa đấu tranh chấn áp tội phạm.
Nên trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua.
Tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ổn định.
Phạm pháp hình sự xảy ra 3 vụ.
Kịp thời phát hiện bắt giữ hai vụ.
Đối tượng sử dụng pháo nổ trái phép.
Trật tự an toàn giao thông được đảm bảo.
Không xảy ra tai nạn giao thông.
Ùn tắc giao thông và đua xe trái phép.
Vào ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Giao thông cho biết là.
Trong 9 ngày nghỉ Tết Nguyên đán.
Cả nước xảy ra 216 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 121 người, bị thương 138 người.
Cụ thể, trên đường bộ xảy ra 214 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 120 người, bị thương 137 người.
Đường sắt xảy ra hai vụ tai nạn giao thông.
Làm chết và bị thương hai người.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông các đơn vị địa phương.
Đã kiểm tra phát hiện và xử lý 25.000 trường hợp.
Vi phạm phạt tiền hơn 25 tỷ đồng.
Tạm giữ 110 xe ô tô, hơn 4.000 xe máy.
Tước giấy phép lái xe hơn 2 trường hợp.
Trên đường bộ đã kiểm tra.
Xử lý hơn 25,5 nghìn trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 25 tỷ đồng.
Tạm giữ 110 xe ô tô, hơn 25,5 nghìn xe máy.
Tước hơn 2.000 giấy phép lái xe.
Ngoài ra, lực lượng chức năng xử lý.
1.600 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Phát hiện 6 trường hợp lái xe dương tính với ma túy.
Trong thời gian nghỉ Tết.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã trực tiếp.
Và phối hợp với các lực lượng chức năng.
Bắt giữ 23 vụ phạm pháp hình sự.
Hai đối tượng buôn bán tàng trữ ma túy.
Pháo nổ giao cho cơ quan điều tra xử lý.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày cuối.
của kỳ nghỉ tết nhâm dần hai nghìn hai mươi hai
Ghi nhận tại một số bến xe.
Và cửa ngõ thủ đô cho thấy.
Thì lượng khách năm nay đi lại.
Tại các bến không nhiều.
Người dân có xu hướng di chuyển bằng phương tiện cá nhân nhiều hơn.
Cho nên ngay từ đầu giờ chiều ngày hôm nay.
Áp lực giao thông đã đè nặng lên các tuyến.
Cửa ngõ vành đai và các trục hướng.
Trung tâm thành phố Hà Nội.
Trái ngược so với những năm trước đây.
Bến xe Giáp Bát, bến lớn nhất của thành phố Hà Nội.
Trong hôm nay ghi nhận lượng khách không quá đông.
Theo nhiều nhà xe và hành khách.
Thì năm nay lượng người đi ô tô khách không nhiều.
Mỗi chuyến chỉ khoảng 10 người.
Đặc thù do năm nay cũng dịch bệnh.
Thế đâm ra là cái lượng khách trước khi.
Về cũng rất là vắng.
Chính vì vậy mà cho đến thời điểm hiện tại bây giờ.
Mấy ngày hôm qua và hôm nay.
Thì lượng khách cũng có nhỉnh hơn đôi chút thôi.
Thế nhưng mà thực sự nó là cũng.
Rất là vắng so với cả.
Các cái năm trước.
Bình thường mọi năm lên thì đông gần như là không có chỗ mà ngồi.
Còn năm nay thì thoải mái.
Ghế các thứ thừa ghế luôn.
Chỉ có xe 29 chỗ thì có.
Tầm khoảng chục người thôi á.
Cơn mưa lớn trong ngày cuối cùng.
Của dịp nghỉ lễ đã khiến cho cái việc đi lại.
Di chuyển của người dân trở về thủ đô Hà Nội.
Có phần khó khăn hơn so với ở chiều đi.
Và theo những ghi nhận của chúng tôi.
Thì trong ngày hôm nay cái lượng ô tô đổ về.
Thành phố Hà Nội thì không quá đông.
Còn đa phần hôm nay thì cái lượng xe máy.
Đổ về thủ đô Hà Nội có phần cao hơn.
So với những ngày trước đây.
Và tuyến quốc lộ 1 là tuyến ghi nhận.
Lượng xe máy trở về thủ đô Hà Nội.
Nhiều nhất trong ngày hôm nay.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Các lực lượng chức năng đã phải tăng cường.
Công tác phân luồng phương tiện từ rất sớm.
Tại các nút giao trọng điểm, cửa ngõ ra vào thành phố.
Như nút giao Ngọc Hồi.
Đường Giải Phóng, Vành Đai Ba.
Lực lượng của chúng tôi đã được phân công.
Cắm chốt 24 trên 24.
Tăng cường tuần tra kiểm soát.
Và trực chốt tại các chốt trọng yếu.
Của cửa ngõ thủ đô.
Giúp người dân làm sao đi lại một cách thuận tiện nhất.
Không để xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông.
Giảm thiểu tai nạn giao thông trên tuyến.
Các lực lượng chức năng đã lên phương án.
Làm nhiệm vụ phân luồng, hướng dẫn giao thông.
Phối hợp chặt chẽ với các đơn vị liên quan.
Ứng trực xe cẩu kéo để kịp thời.
Triển khai các biện pháp giải quyết các sự cố va chạm.
Vụ việc đột xuất phát sinh trên tuyến giao thông.
Phòng ngừa ủn tắc kéo dài.
Trong khi đó tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vào ngày hôm nay, người dân từ các tỉnh miền Tây.
Cũng trở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Để sẵn sàng cho ngày làm việc đầu tiên của năm mới.
Và để đảm bảo an ninh trật tự an toàn giao thông.
Công an tp Hồ Chí Minh đã triển khai.
Nhiều biện pháp phòng ngừa, hạn chế tối đa.
Các nguy cơ gây mất an toàn và ủn tắc giao thông.
Tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn quận Bình Tân.
Và huyện Bình Chánh.
Là trục đường chính của cửa ngõ phía Tây.
Kết nối thành phố Hồ Chí Minh.
Với các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Ngoài sử dụng xe khách, ô tô du lịch.
Thì còn có rất đông người dân lựa chọn xe hai bánh.
Làm phương tiện di chuyển trong các ngày lễ Tết.
Việc đa dạng các phương tiện kèm theo lưu thông trộn dòng.
Dẫn đến tình trạng xung đột giao thông thường xuyên.
Là nguyên nhân dẫn đến nguy cơ mất an toàn.
Và ủng tắc giao thông.
Dù trụ được các nguy cơ trên, Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã sẵn sàng cho mọi tình huống.
một trăm linh quân số được quán triệt
Nhận điều động làm nhiệm vụ bất cứ lúc nào.
Từ thực hiện tuần tra kiểm tra.
Đến tổ chức phân luồng phân làng và điều tiết.
Khi có đông xe lưu thông.
Khi sau Tết thì chúng tôi cũng dự báo được tình hình.
Người dân sẽ quay trở lại trong những ngày Tết.
Để làm việc các khu công nghiệp trên địa bàn thành phố.
Cũng như là các tỉnh giáp ranh.
Chúng tôi cũng sẵn sàng bố trí lực lượng.
Tại các cái cửa ngõ trên các tuyến đường.
Để đảm bảo trật tự giao thông.
Không để ùn tắc.
Và đồng thời kiểm tra kiểm soát phương tiện.
Song song với công tác phòng chống dịch bệnh.
Để cho bà con trở lại thành phố làm việc.
Trong những ngày sau Tết.
Chúng tôi bố trí đủ lực lượng.
Và đồng thời chúng tôi cũng phối hợp với lại.
Lực lượng cảnh sát cơ động.
Rồi cảnh sát hình sự, rồi lực lượng công an của thành phố Thủ Đức.
Và công an quận huyện.
Kiểm soát chặt chẽ.
Trong cái công tác là.
Vừa đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Rồi vừa đảm bảo phòng chống tội phạm trên địa bàn.
Các tuyến đều bố trí lực lượng.
Mặc dù ngày mai ngày 7 tháng 2 mới là ngày chính thức.
Học sinh, sinh viên, người lao động bước vào.
Buổi học tập và làm việc đầu tiên của năm mới.
Nhưng để được nghỉ ngơi sau khi trải qua quãng đường dài.
Và tâm lý tránh ủng tắc vào ngày cuối cùng.
Của kỳ nghỉ, nhiều người dân đã chủ động.
Trở lại thành phố sớm hơn.
Số lượng đã được giảm tải nên tại cửa ngõ phía Tây.
Ngày hôm nay đã không xảy ra ủng tắc.
Các phương tiện lưu thông khá ổn định.
Theo thống kê của phòng cảnh sát giao thông.
Đường bộ đường sắt công an thành phố Hồ Chí Minh.
Sau 9 ngày nghỉ lễ Tết từ ngày 29 tháng 1.
Đến ngày 6 tháng 2 năm 2022.
Trên địa bàn thành phố xảy ra.
Vụ tai nạn giao thông làm chết 12 người.
và bị thương 19 người.
So với cùng kỳ giảm một vụ, giảm 3%.
Số người bị thương giảm 10 người, giảm 34%.
Số người chết tăng 6 người, tăng 100%.
Lực lượng cảnh sát giao thông thực hiện tổng kiểm soát.
Trường hợp, lập biên bản xử lý.
năm trăm tám mươi bốn trường hợp vi phạm trong tựa an toàn giao thông
Tạm giữ 6 xe ô tô.
Và 133 xe mô tô.
Phạt theo thủ tục không lập biên bản.
Là 198 trường hợp với số tiền hơn 31 triệu đồng.
Trên toàn địa bàn thành phố không xảy ra.
Tình trạng đua xe trái phép.
Và vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng nào.